Mươi thương hiệu Việt được yêu thích nhất đã được vinh danh tại lễ trao giải thương hiệu Việt yêu thích nhất năm hai nghìn.
Diễn ra vào sáng nay 27 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị có thương hiệu được trao tặng giải thưởng năm nay đều phải bảo đảm các tiêu chí của hội đồng xét duyệt.
Gồm năng lực tài chính, có chính sách đầu tư thương hiệu, hoạt động kinh doanh bền vững.
Và phải vượt qua vòng khảo sát, đánh giá của đội ngũ các chuyên gia, phóng viên, các hiệp hội ngành hàng.
Đặc biệt, tác động của dịch bệnh đã khiến nhiều thương hiệu Việt gặp khó khăn.
Và đã có không ít thương hiệu Việt lâu năm bị thôn tính dưới nhiều hình thức.
Vì thế, những thương hiệu Việt trụ vững và được tôn vinh năm nay càng khẳng định cho sức sống mạnh mẽ.
Của ý chí, tinh thần doanh nhân Việt vượt qua mọi thách thức để đóng góp vào sự phát triển thịnh vượng của đất nước.